Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố vừa tổ chức tuyên dương.
Gương chiến sĩ quân hàm xanh trẻ giỏi tiêu biểu năm hai nghìn mười chín.
Tại buổi lễ, 30 chiến sĩ tiên tiến là đảng viên hoàn thành tốt nhiệm vụ trong năm 2018.
Và được xếp loại xuất sắc đã được tuyên dương.
Đây là những chiến sĩ có nhiều thành tích trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phụ trách.
Tham mưu chỉ huy đơn vị xây dựng các kế hoạch bảo vệ an ninh.
Tích cực tham gia các hoạt động tuần tra, truy quét, bảo vệ an toàn địa bàn trong các đợt cao điểm.
Qua buổi lễ như lời nhắc nhở cho mỗi đoàn viên, thanh niên tiếp tục phấn đấu tu dưỡng.
Rèn luyện, học tập, chủ động khắc phục khó khăn, sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.